Nam Nguyễn Ái Quốc giới thiệu tính chất và kinh nghiệm những cuộc cách mạng đã diễn ra trong lịch sử thế giới, đặc biệt đối với cuộc cách mạng tháng 10 Nga, ông coi đó là con đường giải phóng cho dân tộc khỏi ách thực.
Cuộc cách mạng tháng 10, Hồ Chí Minh nhớ lại, càng nhớ lại những ngày tủi nhục mất nước, nhớ lại mỗi bước đấu tranh cách mạng đầy hy sinh gian khổ mà cũng đầy thắng lợi vẻ vang.
Thì giai cấp công nhân và nhân dân Việt Nam càng thấm thía công ơn to lớn của Lenin và cách mạng tháng 10.
Theo lý tưởng của cách mạng tháng 10 Nga, với những bài học kinh nghiệm đắt giá từ thành công.
Và cả những thất bại của chủ nghĩa xã hội hiện thực trong gần một thế kỷ qua.
Cần tiếp tục tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận nhằm tiếp tục làm sáng rõ những quy luật, nguyên lý phát triển phù hợp với thực tiễn của Việt Nam.
Và hơn lúc nào hết, chúng ta càng nhận thức rõ hơn những giá trị và đóng góp to lớn mà cuộc cách mạng này đã mang lại cho nhân loại.
Càng nhận thức sâu sắc hơn những bài học xương máu từ sự đổ vỡ của chủ nghĩa xã hội hiện thực mô hình Soviet.
Và càng kiên định hơn con đường đổi mới vì độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội mà Đảng, Bác Hồ và nhân dân ta đã lựa chọn.